ngoài những họa tiết ra ta còn thấy các hình tượng khác làm thông điệp tôn giáo
gửi đến với người ngưỡng mộ đạo và tạo nên một nền kiến trúc riêng
làm cho khách thập phương chỉ cần nhìn đã biết đó là ngôi chùa của người khmer

còn hàm ý bên trong thì không phải ai cũng hiểu
bởi mỗi họa tiết điều khắc thành những hình tượng đó đều mang một ý nghĩa tâm linh

có một số hình tượng chỉ được trang trí một nơi nhất định trong các công trình kiến trúc
nhưng khi chúng ta nhìn thấy những hình tượng này
Trong thì không phải ai cũng hiểu, bởi mỗi họa tiết điêu khắc thành những hình tượng đó đều mang một ý nghĩa tâm linh.
Đức tin hay ước nguyện của cả cộng đồng. Có một số hình tượng chỉ được trang trí.
Một nơi nhất định trong các công trình kiến trúc. Theo nghiên cứu của chúng tôi về các hình tượng trang trí theo các nơi thờ tự trong chùa Khmer.
Chúng tôi vẫn chưa thấy có sách hoặc văn bản nào quy định cách trang trí các hình tượng cho rõ ràng.
Nhưng ta có thể biết rằng trang trí là thể loại nghệ thuật tạo hình.
Có khả năng biểu đạt tư tưởng, tình cảm, thẩm mỹ của cộng đồng dân tộc.
Bằng nghệ thuật cách điệu, tượng trưng hóa những biểu tượng.
Nghệ nhân Khmer đã khéo léo trang trí các biểu tượng với ý nghĩa rất phong phú.
Nhìn tổng thể các mái hiên, chánh điện, ngôi giảng đường hoặc tăng xá.
Ta thường thấy các nghệ nhân Khmer chỉ trang trí các hình tượng cru và cây no.
Đã từ lâu.
Hình tượng Cru và cây no đã gắn chặt trong đời sống tâm linh, tinh thần và thẩm mỹ của người Khmer Nam Bộ.
Biểu tượng Cru và cây no, nửa thân là chim, nửa thân là người, đều mang đôi cánh hoặc giang tay ra đỡ mái hiên, trông rất sinh động.
Việc hình tượng Cru và cây no được gắn tại đầu các cột theo các điện thờ trong chùa Khmer như hiện nay.
Là kết quả của quá trình biến thể của thanh gỗ đỡ mái hiên trước đây.
Qua thời gian.
Cùng với sự thay đổi và thị hiếu thẩm mỹ của người dân.
Các nghệ nhân Khmer đã tô điểm thêm bằng việc chạm khắc trực tiếp lên thanh gỗ các loại hoa văn hoặc ghép thêm các hình ảnh đầu rồng, đuôi phụng.
Còn đây là hình tượng Rehu.

Có mặt hình dữ tợn, đang nuốt mặt trăng hoặc mặt trời. Nhà nghiên cứu văn hóa Khmer Châu Phát cho rằng.
Nó là biểu tượng cho việc xua đuổi tà ma ngoại đạo, đem lại sự bình yên cho dân chúng.
Ngoài các biểu tượng cờ ru và cây no.
Chùa Khmer còn sử dụng những tượng linh thú khác để trang trí ở các điện thờ.
Trong đó hình Rehu là hình tượng trang trí độc đáo và rất phổ biến ở các chùa Khmer Nam Bộ.
Hình tượng Rehu là nhân vật đặc biệt.
Được vẽ đắp nổi, có dạng chung là mặt mày dữ tợn, chỉ có đầu mà không có mình.
Hai tay cầm lấy mặt trăng hay mặt trời, đưa vào miệng để nuốt.
Người Khmer sở dĩ chọn và thích chạm khắc phù điêu vì cho rằng Rehu là linh vật có thế lực mạnh mẽ phi thường.
Cho nên phù điêu hình Rehu thường được đặt ở những nơi quan trọng nhằm bảo vệ người dân.
Xua đuổi tà ma, đem yên lành cho dân chúng.
Naga trong nghệ thuật người Khmer được xem như một vị thần.
Do đó, biểu tượng Naga được người Khmer sử dụng phổ biến trong nghệ thuật kiến trúc điêu khắc.
Về mặt tinh thần đối với người Khmer, Naga còn được thể hiện trong đời sống văn hóa qua các nghi thức tập tục.
theo truyền thuyết từ kinh điển phật giáo

Ngày xưa có một Naga.
Rất muốn đi tu theo Đức Phật.
Tuy nhiên giới luật không cho phép các loài súc sinh đi tu.
nên naga tự biến mình thành người và tu trong chùa
Tự biến mình thành người và tu trong chùa.
Một hôm, nhân lúc ngủ trưa, vô tình vị sư rồng hiện nguyên hình.
Bị phát giác, Đức Phật trục xuất Naga ra khỏi hàng môn đệ.

naga đày ngậm ngùi chấp nhận nhưng cầu xin đức phật ban cho một ý nguyện
Nhưng cầu xin Đức Phật ban cho một ý nguyện.
Là sau này những ai bước chân vào chùa tu.
Xin được gọi là Naga.
Và từ đó, từ Naga được người Khmer dùng để gọi những người.
Trước khi xuất gia trở thành một vị tu sĩ.
Để tưởng nhớ đến Naga vì mối duyên với Phật Pháp.
Theo quan niệm của người Khmer.
Naga được xem là vị thần canh giữ nơi thiêng liêng hoặc nơi thờ tự.
Vì vậy chúng luôn xuất hiện trên cầu thang.
Trên các lối đi, trên ngưỡng cửa hoặc trên các mái tháp để xua đuổi tà ma. រូបនាគ មាន ចំនួន លេខរាយ។
Dựa trên các tác phẩm điêu khắc.
Hình tượng Naga Khmer thường là số lẻ.
Và có một đầu, ba đầu, năm đầu, bảy đầu hoặc chín đầu.
Theo quan niệm của người Khmer.
Số lẻ là biểu tượng của sự sinh sôi, phát triển.
Và có sức sống trường tồn vĩnh cửu.
Naga một đầu thường được đặt trên mái chùa.
Như chánh điện, sala.
Và trong quan niệm dân gian thì người Khmer cho rằng.
Naga một đầu chính là biểu tượng cho tổ mẫu của dân tộc mình.
Thuộc chế độ mẫu hệ.
Naga ba đầu là sự tượng trưng cho ngôi Tam Bảo.
Phật, Pháp, Tăng.
Ngoài ra trong dân gian.
Người Khmer còn coi Naga Ba Đầu.
Là biểu tượng của sự ràng buộc.
Trong mối quan hệ.
Chồng, vợ và con.
Naga năm đầu là tượng trưng cho năm vị Phật trong thế gian.
Và là biểu tượng của ngũ giới trong đạo Phật.
Không sát sinh, không trộm cắp, không tả dâm.
Không nói dối, không rượu trẻ bê tha.
Mà những người có đức tin học tập làm theo.
Naga bảy đầu luôn đem lại nguồn hạnh phúc cho con người.
Còn Naga chín đầu là biểu trưng cho bát chánh đạo và niết bàn.
Mỗi công trình kiến trúc trong khuôn viên chùa Khmer.
Đều có nét nghệ thuật trang trí đặc sắc riêng.
Trong đó có hình tượng Apsara.
Theo truyền thuyết, Apsara là nàng tiên mây và nước.
Khi các nàng đùa giỡn, ca múa.
Thì cỏ cây, muông thú sinh sôi nảy nở.
Vì vậy người dân Khmer đã tôn vinh Apsara.
Là nữ thần thịnh vượng, tình yêu và hòa bình.
Qua điệu múa, người Khmer muốn nói lên ước vọng.
Về một cuộc sống thanh bình, thịnh vượng.
Ca ngợi vẻ đẹp của thiên nhiên, đất nước.
Vì ý nghĩa đó, người dân Khmer rất thích trang trí hình tượng Apsara.
Ở các công trình Phật giáo.
Đối với đồng bào Khmer.
Lối kiến trúc của dân tộc và các hình tượng được trang trí.
Mang cả ý nghĩa về vật chất và tinh thần.
Ngoài ra, các hình tượng đó còn là giá trị văn hóa truyền thống.
mà người Khmer luôn hãnh diện và tự hào.
Về lối kiến trúc và nghệ thuật điêu khắc rất tinh xảo của dân tộc mình.

Mỗi khi trong lòng bất an.
Tôi thường đi vào chùa để ngắm xem các họa tiết, hoa văn.
Cũng như hình tượng trang trí theo công trình Phật giáo.
Để cảm thấy tâm hồn mình được nhẹ nhàng và thanh thản hơn.
Song song với những ý nghĩa hình tượng trang trí chùa Khmer.
Nhìn từ góc độ nghệ thuật kiến trúc, nghệ thuật vẽ, điêu khắc.
Phần nào nói lên được tâm tư, tình cảm, óc sáng tạo.
Và khiếu thẩm mỹ đặc biệt của người Khmer.
Chính điều này đã góp phần làm phong phú và đa dạng thêm.
Sắc màu văn hóa cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Tạp chí Sắc màu dân tộc kỳ này xin phép được tạm dừng tại đây.
Bộ ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi qua hòm thư.
hoặc qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.